Có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp cả về tính chất cũng như là mức độ nghiêm trọng.
Thực tế này cho thấy đã đến lúc gióng lên hồi chuông cảnh báo đối với những người làm cha làm mẹ.
Và sự vào cuộc tích cực của toàn xã hội trong việc ngăn chặn tình trạng này.
Do không làm chủ được hành vi của bản thân, Ngô Thị sinh năm 2000, trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã nhẫn tâm sát hại mẹ ruột mình trong khi cãi vã nhau.
Đau đớn, tủi nhục khi chịu cảnh mất vợ xa con.
Song bằng tình mẫu tử, anh Ngô Văn Tiến đã nén nỗi đau của quá khứ với hy vọng.
Một ngày con sẽ trở thành người có ích cho xã hội.
Giờ thì cũng không biết được là nói như thế nào.
Giờ con thì.
Chót rồi, vợ thì mất rồi.
Giờ thì mong cho nó cải tạo cho nó tốt.
Về sau này về địa phương.
Nó là một người công dân.
Do là em phạm lỗi, với lại ở ngoài em hư hỏng quá.
Em muốn sửa đổi mình để về cho mọi người hiểu lại về mình hơn.
Hay một vụ giết người khác xảy ra tại huyện Văn Bàn trong thời gian vừa qua.
Hung thủ sinh năm 1997.
Đã đang tâm giết hại một bé gái sinh năm 2000 sau khi có ý định hiếp dâm không thành.
Từ hai vụ án trên cho thấy, hiện số trẻ em vi phạm pháp luật không những gia tăng về số vụ.
Mà còn có tính chất nguy hiểm và liều lĩnh.
Cái hành vi rất là dã man.
Từ cái việc mà về đạo đức, băng hoại về đạo đức xã hội.
Thế rồi về cái việc mối quan hệ.
Và đặc biệt trên địa bàn tỉnh Lào Cai ở vùng sâu vùng xa này.
Thì cái tội phạm.
Nổi lên là cái tội phạm hiếp dâm và hiếp dâm trẻ em. Đấy.
Một số vụ thì cũng rất đáng tiếc.
Ở vị thành niên xảy ra việc hiếp dâm, giao cấu với trẻ em, hiếp dâm trẻ em.
Rồi ở cái lứa tuổi vị thành niên này thì thực hiện những cái hành vi.
Hiếp dâm đối với vợ chồng.
Nhiệm vụ là như vậy.
Nhưng vụ mà giết mẹ đây là vụ điển hình của chú Ngọc.
thế chẳng là tội phạm thế địa bàn nào hay thế
Thực tế này đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng tội phạm vị thành niên.
Ngày càng phức tạp về mức độ và hành vi phạm tội.
Đồng thời cũng báo hiệu sự xuống cấp về đạo đức của một bộ phận gia đình, nhà trường.
Trong việc giáo dục con em mình.
Trong thời gian gần đây thì chúng tôi đã áp dụng các biện pháp.
Nghiệp vụ xã hội thì phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các cơ quan, ban ngành, các trường có thể là cử cán bộ xuống đến tận trường học.
Để giải thích và đồng thời hướng dẫn về vấn đề vi phạm pháp luật.
Và các cái văn bản quy phạm pháp luật để cho các em hiểu biết được.
Cái tính chất mức độ nguy hiểm của cái tội phạm này nó như thế nào.
Để có những cái biện pháp giáo dục phòng ngừa từ nhà trường cho đến coi như là gia đình.
Song việc ngăn chặn tình trạng phạm tội ở trẻ vị thành niên.
Đang là bài toán đặt ra cho các cấp, các ngành và toàn xã hội.
Cái gốc của vấn đề là phải làm sao để trẻ vị thành niên nhận thức rõ.
Và làm chủ được hành vi của mình.
Vì thế gia đình, nhà trường và xã hội cần có sự quan tâm đến con em mình.
Để các em không gây ra những hành vi để lại hậu quả đáng tiếc.